Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam ra thông cáo cho biết, phía Hoa Kỳ đánh giá cao năng lực y tế của Việt Nam nói chung.
Và đặc biệt trong công tác kiểm soát dịch COVID-19 nói riêng.
Bộ Y tế Hoa Kỳ nhận định lãnh đạo Việt Nam từ trung ương đến địa phương đã quan tâm và chỉ đạo kịp thời.
Có các biện pháp toàn diện, quyết liệt và triệt để đối phó với COVID-19.
Nhất là trong việc nâng cao nhận thức của người dân và cộng đồng.
Ngoài ra, Việt Nam hiện có hệ thống cơ sở y tế về cơ bản tốt và đã triển khai xuyên suốt.
Rộng khắp công tác tiêm chủng, phòng bệnh từ lâu nay.
Do đó, phía Hoa Kỳ tin rằng Việt Nam sẽ chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả.
Phía Hoa Kỳ cũng đánh giá cao sự hợp tác chặt chẽ, hiệu quả của Việt Nam.
Khi thường xuyên chia sẻ thông tin, kinh nghiệm và hợp tác phòng dịch bệnh.